Nhận lời mời trong thư cảm ơn của Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC dành cho Bộ Công an Việt Nam vì sự hợp tác và hỗ trợ trong thời gian qua.
Trong hai ngày 22 và ngày 23 tháng 3, đoàn đại biểu lãnh đạo Hội Phụ nữ Bộ Công an Việt Nam do Thiếu tướng Ngô Hoài Thu, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Trưởng Ban Phụ nữ Công an Nhân dân làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với lãnh đạo cấp cao của Ủy ban Chữ thập đỏ Quốc tế, Viện Nghiên cứu và Đào tạo Liên Hợp Quốc UNITA.
Tại các buổi làm việc, đoàn đã được tìm hiểu về các chương trình đào tạo, tập huấn cho sĩ quan tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là sĩ quan nữ, nghe chia sẻ kinh nghiệm về vấn đề hợp tác về an ninh và cảnh sát của ICRC.
Giới thiệu chính sách về bình đẳng giới, vai trò của nữ giới trong ICRC, tiếp cận về giới với luật nhân đạo quốc tế.
Vai trò của phụ nữ công an trên các lĩnh vực công tác, nhất là lĩnh vực bình đẳng giới, xã hội từ thiện.
Nhân đạo. Đại diện của UNITA, ICRC và Hội Phụ nữ Bộ Công an thống nhất thời gian tới sẽ đề xuất lãnh đạo các bên tăng cường hợp tác.
Trong các hoạt động tập huấn, nâng cao năng lực cho đội ngũ lãnh đạo nữ, tập huấn tiền triển khai lực lượng gìn giữ hòa bình của phụ nữ công an Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Trong khuôn khổ chuyến công tác tại Thụy Sĩ, đoàn đã tới thăm phái đoàn thường trực Việt Nam bên cạnh Liên Hợp Quốc tại Geneva, Thụy Sĩ.
Và Đại sứ quán Việt Nam tại Thụy Sĩ, với mong muốn phụ nữ Bộ Công an sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của Liên Hợp Quốc.
Trong thực thi chức trách nhiệm vụ được giao, đóng góp tích cực vào giải quyết các vấn đề quốc tế và khu vực.